Sau khi được phân bổ lượng lớn vaccine, các tỉnh thành miền Tây đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng cho người dân để đạt miễn dịch cộng đồng, khôi phục sản xuất kinh doanh.
Cần Thơ có khoảng 1,2 triệu dân, trong số này có 940.000 người từ 18 tuổi trở lên đủ điều kiện tiêm vaccine COVID-19.
Đến ngày 11 tháng 10, Cần Thơ đã tiêm vaccine cho 431.957 người, đạt 26.
Trong số này có 99.597 trường hợp được tiêm đủ mũi 2.
Cùng ngày, thành phố phân bổ 500 liều Verocell và gần 40.000 liều Pfizer về các quận huyện để đẩy nhanh tiến độ tiêm cho người dân.
Theo kế hoạch, từ nay đến tháng 12, mỗi ngày thành phố tiêm ít nhất 36.000 liều.
Thành phố Cần Thơ là một trong những địa phương tỉnh miền Tây có tốc độ tiêm tăng tốc cho người dân sau khi được Trung ương phân bổ vaccine.
Với khoảng 20 triệu dân, chiếm gần 1/5 dân số cả nước, nhưng đến nay khu vực này tỷ lệ tiêm mũi 1 khá thấp, chưa tới 30%.
Có tỉnh tỷ lệ tiêm mũi 1 chỉ đạt 14.
Trong khi đó, từ đầu tháng 10 đến nay, khu vực này đón hơn 300.000 người từ các vùng dịch phía Nam về quê, nguy cơ bùng phát dịch là rất cao.
Là địa phương có người về quê lượng lớn trong thời gian qua, tỉnh Sóc Trăng có kế hoạch tiêm 500 liều vaccine COVID cho người dân.
Thời gian được tiêm mũi 1 bắt đầu từ ngày 11 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10 và tiêm mũi 2 từ ngày 2 tháng 11 đến ngày 15 tháng 11 tại Trà Vinh.
Ông Kiên Sóc Kha, Giám đốc Sở Y tế tỉnh này cho biết, với 500.000 liều vaccine vừa được Bộ Y tế phân bổ.
Địa phương đã huy động lực lượng tổ chức nhiều đội tiêm từ cấp tỉnh đến cơ sở để đảm bảo tiêm đúng tiến độ cho người dân.
Đồng Tháp cũng được phân bổ 500.000 liều vaccine cách đây 4 ngày, nâng tổng số vaccine của tỉnh này nhận lên là 1 triệu liều.
Ngành y tế đang tăng tốc tiêm vaccine mỗi ngày là 40 đến 50 nghìn liều cho người dân.
Nhóm ưu tiên đợt này là người lao động, kể cả người từ các tỉnh Đông Nam Bộ hồi hương, đáp ứng việc sớm mở cửa sản xuất kinh doanh.
Tại An Giang, một trong những tỉnh có tỷ lệ tiêm vaccine thấp nhất vừa được Bộ Y tế phân bổ 1 triệu liều vaccine.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang, ông Nguyễn Thanh Bình cho biết.
Đợt tăng cường này giúp địa phương tăng độ phủ vaccine trong thời điểm quan trọng khi mà số lượng người dân từ các vùng dịch trở về quê hương với số lượng lớn.